Nhưng nếu bạn đang là chủ nhân của quán cà phê võng nào đó.
Hoặc bạn đang có người thân sở hữu một quán cà phê võng.
Thì hãy cùng theo dõi câu chuyện của chúng tôi ngay sau đây để nâng cao cảnh giác.
Một buổi sáng đầu tháng 3 năm 2000.
Quán cà phê 853 thuộc cấp Phú Hòa, xã Tân Phú Đông.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đón một người khách lạ.
Cũng như trước, những người khách lạ đã từng ghé vào quán uống nước ngả lưng.
Vị khách không gây ấn tượng gì đặc biệt.
Anh ta gọi nước rồi đặt lưng xuống võng.
Chỉ trong tích tắc.
Vị khách trở ra vội vã.
Nhưng cũng không đủ khác lạ để gây chú ý với người đi đường.
Điều khác lạ chỉ là quán cà phê võng.
Nơi vị khách ghé qua mọi thứ.
Đã hoàn toàn xáo trộn.
Chủ quán cà phê 853 là chị Nguyễn Thị Lợi.

1970, sau khi bị đối tượng.
Gây thương tích nặng ở vùng mặt.
Đến ngất xỉu.
Đã tỉnh lại và liên lạc với công an địa phương.
Lực lượng công an hình sự tỉnh Phú Sa Đéc.
Là những người đầu tiên xuất hiện tại hiện trường.
Sau khi chấn an tinh thần bị hại.
Giúp họ bình tĩnh.
Nhớ lại diễn biến vụ việc một cách chính xác.
Các cán bộ chiến sĩ công an.
Đã khẩn trương tiến hành ghi lời khai của chị Lợi.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời thu thập các vật chứng để lại.
Hiện trường để lại thì.
Rất là gây khó khăn cho chúng tôi.
Tức là hiện trường để lại.
Chỉ là một cuộn dây điện.
Và hai cái phích cắm.
Và sau đó thì chúng tôi không thu lượm.
Các cái vật chứng gì thêm.
Bỏ lại hiện trường.
Là một cuộn dây điện dài chừng 20 mét.
Kết nối trực tiếp với phích cắm điện.
Và hai tay cầm bằng gỗ.
Đối tượng đã biến mất.
Và không quên mang theo điện thoại.

Là những tài sản nạn nhân mang theo người.
Trao đổi nhanh tại hiện trường.
Lực lượng điều tra đã có những hình dung sơ bộ.
Về vụ án và thủ đoạn gây án.
Đối tượng lợi dụng lúc quán vắng.
Đã lấy dây điện mang theo.
Cắm trực tiếp vào ổ cắm.
Và chích vào người nạn.

Khiến nạn nhân bị giật điện.
Khi nạn nhân chống trả và chi hô.
Đối tượng không ngần ngại tấn công nạn nhân đến bất tỉnh.
Sau đó lấy đi tài sản của nạn nhân.
Những chi tiết nhỏ nhất từ lời khai của bị hại.
Cũng trở thành định hướng của cơ quan điều tra.
Việc tìm kiếm manh mối vụ án.
Được mở rộng ra bên ngoài hiện trường chính.
Hành vi nguy hiểm nó thể hiện ở cái chỗ là nó có.
Thể dẫn đến chết người.
Để dẫn đến là xâm phạm đến.
Tính mạng của người bị hại.
Do đó cho nên là.
Chúng tôi xác định đây là cái vụ án là rất nghiêm trọng.
Xác định đây là một vụ án phức tạp.
Diễn ra giữa ban ngày.

Hoang mang cho người dân.
Địa bàn xảy ra vụ án nằm trên tuyến đường.
Có nhiều phương tiện giao thông qua lại.
Công an thành phố Sa Đéc.
Đã đề nghị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp truy tìm đối tượng.
Các ý kiến trao đổi giữa hai bên.
Cùng thống nhất nhận định.
Hành vi phạm tội không phải do bộc phát.
Mà đã có sự chuẩn bị trước khi gây án.
Nên đối tượng chắc chắn phải là người thông thuộc địa bàn.
Nắm được tình hình nạn nhân.
Sự ra tay manh động.
Chớp nhoáng giữa ban ngày.
Đã cho thấy tính chất chuyên nghiệp của đối tượng.
Từ những nhận định này.
Kế hoạch giả soát các đối tượng nổi trên địa bàn.
Có đối tượng nghi vấn được thực hiện.
Sau khi lực lượng điều tra đến hiện trường.
Thì qua khảo sát tất cả các cái dấu vết để lại hiện trường.
Thì chúng tôi nhận định đây là cái vụ án có thật.
Đây là vụ án cướp tài sản.
Thì qua cái nhận định đó thì.
Chúng tôi tiến hành khám nghiệm toàn bộ tất cả các hiện trường.
Để mà thu lượm tất cả các dấu vết.
Có liên quan đến đối tượng gây án.
Thì qua đó.
Qua đó thì cơ quan điều tra công an thành phố Sa Đéc.
Đã nhận định là vụ án này rất là phức tạp.
Do đó cho nên đã đề nghị với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Hỗ trợ lực lượng để mà.
Truy tìm.
Đối tượng gây án.
Cơ quan của chúng tôi cũng đã tiến hành nhiều các cuộc họp đánh giá.
Thì qua đó thì cũng nhận định là các đối tượng có khả năng là cũng đã tới lui.
Ngay tại quán của nhà bị hại.
Thì qua đó chúng tôi cũng đưa.

để bám sát địa bàn

Qua đó cũng đã xác minh phân loại tất cả các đối tượng nổi trên địa bàn.
Cùng đó thì chúng tôi cũng đã phối hợp với các công an các địa phương.
Để đánh giá và qua đó cũng đã phân công các lực lượng từ xã đến tỉnh.
Cũng đưa ra các lực lượng cơ bản là giỏi.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ cái vụ việc này.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp và công an thành phố.
đã phối hợp tích cực với công an các huyện thị xã
Tích cực với công an các huyện, thị xã.
Trong khu vực được khoanh vùng để triển khai công tác giả soát đối tượng.
Bằng cách này hay cách khác.
Hàng trăm đối tượng thuộc diện theo dõi trên địa bàn thành phố Sa Đéc.
Và các huyện giáp danh đã lần lượt được triệu tập gọi hỏi.
Nhưng kết quả thẩm vấn, giả soát không mang lại kết quả.
Những người trong diện tình nghi đều đã lần lượt cung cấp chứng cứ ngoại phạm.
Thì qua cái xem xét dấu vết tại hiện trường.
Cũng như là dấu vết trên cái thân thể của bị hại.
Thì tổ công tác là xác định.
Đối tượng gây án khả năng là các đối tượng có tiền án tiền sự.
Đối tượng nghiện ma túy.
Trên cái địa bàn các huyện giáp ranh của thành phố Sa Đéc.
Đến địa bàn thành phố gây án để kiếm tiền.
Để phục vụ vào cái lợi ích sử dụng ma túy.
Thì qua cái nhận định đó thì tổ công tác đã phân ra.
Phân nhiều trinh sát.
Nó đi là các huyện.
Như là chủ huyện.
Thành phố Vĩnh Long.
Để mà rà soát lên danh sách các đối tượng.
Có tiền án tiền sự.
Các đối tượng nghiện ma túy.
Phong trào quần chúng tham gia tố giác tội phạm được đẩy mạnh.
Đặc biệt trên khu vực dọc hai bên đường.
Nơi được xác định là hướng tẩu thoát của đối tượng.
Người tham gia lưu thông trên tuyến đường.
Qua quán cà phê.
Nơi xảy ra vụ cướp táo tợn giữa ban ngày.
Cũng được tuyên.
Chuyển để cung cấp camera hành trình.
Trong khi đó.
Hình ảnh camera thu thập của nhà dân.
Dọc tuyến đường này.
Cũng được thu thập.
Trích xuất làm căn cứ để lực lượng hình sự phân tích.
Tìm kiếm tung tích của kẻ đào tẩu.
Phân công một tổ trực tiếp.
Trích xuất rà soát.
Các camera trên cái địa bàn.
Của thành phố Sa Đéc.
Để mà truy nguyên đối tượng.
Cái công đoạn ban đầu.
Rà soát cái đối tượng rất là khó khăn.
Do là cái đoạn đường này.
Xe nó cũng đông người qua lại.
Mà thủ phạm nó thực hiện.
Cái hành vi là ban ngày.
Cũng gây hoang mang.
Cho dư luận của quần chúng nhân dân.
Các thành viên ban chuyên án.
Được triệu tập trong nhiều cuộc họp.
Để trao đổi nhanh các thông tin đã thu thập được.
Hướng mở rộng điều tra vụ án.
Các kế hoạch truy tìm đối tượng.
Tuy nhiên, dù kỳ công.
Nhưng quá trình điều tra của lực lượng hình sự.
Vẫn bế tắc.
Khi lời khai của nạn nhân về đối tượng phạm tội.
Và những hình ảnh thu thập được hai bên đường.
Không có sự trùng khớp.
Nạn nhân khai đối tượng xuất hiện một mình.
Nhưng hình ảnh camera thu nhận được.
Lại không có đối tượng nào khả nghi.
Khi đi một mình trên tuyến đường này.
Xung quanh thời điểm xảy ra vụ án.
Nhận định khả năng đối tượng.
Còn có đồng bọn đi cùng.
Nhưng nạn nhân lại đưa ra những nhận định giống nhau.
Về những đối tượng tình nghi khác nhau.
Qua cái truy xét một số cái đối tượng.
Sàng lọc hết tất cả những đối tượng.
Nghi vấn trên cái địa bàn.
Thì cũng chưa nổi lên.
Cái đối tượng nào.
Cái lời khai của bị hại thì nó còn mơ hồ lắm.
Tại vì bị hại chỉ cái diễn tả.
Được cái tướng thôi.
Nhưng mà qua sàng lọc.
Khoảng 80 mấy đối tượng.
Thì đưa cái ảnh của.
Đối tượng nào thì bị hại.
Nó cũng nói khoảng giống 80%.
50%.
Không nản lòng.
Trước những khó khăn từ vụ án.
Lực lượng hình sự vẫn kiên trì.
Bám sát hình ảnh trích xuất từ camera hai bên đường.
Bằng kinh nghiệm.
Và cảm quan nghề nghiệp.
Các điều tra viên đã quyết định thu hẹp diện đối tượng.
Một cuộc ra soát để nhận diện đối tượng.
Tiếp tục được triển khai trên địa bàn thị xã Sa Đéc.
Và các huyện giáp danh trong và ngoài tỉnh.
Sức rà soát trên camera thì phát hiện.
Đối tượng gây án.
Mặc cái quần thể dục thì từ cái nguồn thông tin đó.
Để làm cơ sở cho tổ công tác rà soát và xác minh để xác định được đối tượng gây án.
Qua cái trích xuất camera vụ việc ra thì xác định là đối tượng đã di chuyển bỏ khỏi địa phương.
Do camera các cái khu vực mà của thành phố Sa Đéc và Châu Thành.
thì phát hiện đối tượng đã ra khỏi địa bàn
Rà soát các đối tượng mà mới ra tù, đặc biệt là ra tù gần đây nhất.
Là năm 2016 qua rà soát với cái nó nổi lên cái hai cái đối tượng này nó cái.
Đã có cái tiền án về cái hành vi là trộm cắp tài sản, trốn khỏi nơi giam giữ.
Qua rà soát thì mình cũng đưa vô sàng lọc loại từ từ.
Ông chủ mà để làm gánh buôn bán chấu á, thì xác định được là hai này thấy quen.
Và xác định được bản số xe là của thằng Phường.
Nên từ đó mà nhận định được là hiện nay là đối tượng hai đối tượng này chạy xe là đối tượng Đặng Cao Chí và Nguyễn Văn Phường.
Sau nhiều ngày giả soát và áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng điều tra đã xác minh được đối tượng tình nghi trong vụ án là Đặng Cao Trí, sinh năm một nghìn.
Người đã có 3 tiền án về hành vi giết người, cướp tài sản, trộm cắp tài sản.
Và đã hai lần trốn khỏi nơi giam giữ.
Đối tượng nghi vấn thứ hai đi cùng đảng Cao Trí.
Là Nguyễn Văn Phường, sinh năm 1987, ngụ khu dân cư Tân Thạnh, xã Phong Hòa, huyện Lai Dung, tỉnh Đồng Tháp.
Tuy nhiên, kể từ thời điểm xảy ra vụ cướp, các đối tượng đều đã đi khỏi địa phương.
Việc truy tìm hai đối tượng đã lẩn trốn khỏi địa bàn thực sự khó khăn.
Nên sau quá trình bàn bạc, ban chuyên án đã quyết định chọn Nguyễn Văn Phường, đối tượng phạm tội lần đầu.
Giữ vai trò thứ yếu.
Làm điểm đột phá để gỡ nút thắt của vụ án.
Sau khi khéo léo áp dụng tổng hợp các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng hình sự đã xác định Phường hiện đang sống và làm thuê tại một khu công nghiệp của tỉnh Đồng Nai.
Tổ công tác đã ngay lập tức lên đường đi Đồng Nai.
Người ta tả là ở trước nhà trọ nó có cái quán cháo dinh dưỡng mà có cái bảng hiệu thiệt lớn.
Khi lên thì ngay ban đầu thì kiếm cái bảng hiệu bán cháo dinh dưỡng thì quá.
Là nhiều. Tại là ở đó thì dân cư là sống rất là đông đúc tại ngay chợ.
Thì ở thành phố Biên Hòa và các tỉnh ở thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương thì dân cư thì nó quá đông.
Từ đó mà để xác minh được đối tượng và đối tượng mà rất khó khăn cho trong quá trình trinh sát và phối hợp bắt đối tượng đó.
Nhà trọ này không đặc biệt là nó không có để.
nó giống như hộ dân gia đình
Bán. Này là.
Giống của hộ dân gia đình.

Người ta chia lại cho ở thôi.
Không phải là cái nơi để đăng ký kinh doanh nhà trọ.
Tại Đồng Nai, được sự giúp sức nhiệt tình của công an địa phương, sau nhiều ngày ra soát, tổ công tác đã phát hiện ra chỗ ở của đối tượng Nguyễn Văn Phường.